Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển thành phố Đà Nẵng tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Mở rộng triển khai tìm kiếm du khách được cho là mất tích trên bán đảo nhiều ngày qua.
Trước đó ngày 18 tháng 11, Công an phường Thọ Quang phát hiện một xe máy để tại khu vực hố sâu, bán đảo Sơn Trà.
Qua kiểm tra phát hiện các giấy tờ của ông Malaki Macmon Montgomery, 52 tuổi, quốc tịch Canada.
Cùng một số tài sản khác. Ngay sau đó, đơn vị đã tiến hành xác minh đây là xe máy đi thuê.
Còn người thân của ông Montgomery cho biết họ đã tìm thấy một bức thư của ông để lại có ý định muốn tự tử.
Tại bán đảo Sơn Trà. Kể từ khi phát hiện vụ việc, đơn vị đã nhanh chóng phối hợp với các lực lượng chức năng.
Mở rộng tìm kiếm. Tuy nhiên do khu vực hố sâu có diện tích rộng, đường núi dốc nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.